Nhân dịp Tết Thiếu Nhi mùng 1 tháng 6, nhà hát Múa rối Thăng Long đã tổ chức nhiều chương trình nghệ thuật mới lạ.
Được dàn dựng với phong cách hiện đại nhằm mang đến cho các em thiếu nhi những tiết mục giải trí vui tươi và hấp dẫn.
Các đoàn nghệ thuật của nhà hát trình làng những chương trình đặc biệt với nội dung và hình thức phong phú.
Với những tiết mục như Hoa ban đỏ, Vườn thu đáng yêu, Đại dương xanh, Cô bé quàng khăn đỏ.
Và đặc biệt, chuyện về nàng công chúa ngủ trong rừng, một câu chuyện hấp dẫn với tình tiết ly kỳ đầy kịch tính.
Làm cho thiếu nhi thực ra tưởng là khó nhưng rất dễ, tức là mình mà sống được với các bạn ấy.
Tức là mình đặt mình vào các bạn ấy, tâm lý của các bạn ấy, và mình làm ra những cái câu chuyện của các bạn ấy thì các bạn sẽ gần với mình ngay.
Cái chương trình này thì thực ra bọn tôi dạy các con về tình yêu, tức là tình yêu đất nước, tình yêu ông bà, tình yêu cha mẹ.
Vì trong cái chương trình đó tôi có cả những cái chương trình về môi trường biển.
Trong chương trình.
Các em nhỏ sẽ được gặp gỡ những thần tượng tuổi thơ của mình, được gặp gỡ các bạn thú đáng yêu như khỉ, sóc, hươu.
Cùng những sinh vật biển trong đại dương mênh mông.
Các em được hòa mình với các nền văn hóa đa sắc màu về thế giới xung quanh thông qua những chuyến du lịch.
Bằng các thể loại nghệ thuật khác nhau như múa dối nước, dối cạn, kịch nói.
Hôm nay tất cả những tiết mục phải nói là những nhân vật được biến hóa thành những nhân vật rối rất phong phú về thể loại.
Với cái con mắt nhìn nhận của tôi.
Thì tôi thấy là nó gần gũi và biến hóa phù hợp với cả văn hóa của Việt Nam nữa.
Cho nên nó gần gũi với trẻ con.
Tất cả những nhân vật, những tiết mục đều rất dễ thương.
Và các con như hòa mình cùng với diễn viên, không có khoảng cách giữa diễn viên và khán giả.
Hôm nay đến đây con được xem mặt nạ ảo thuật, các chú lùn nhảy Gang Style.
Bình thường con chỉ được xem trên TV thôi.
Hôm nay đến đây con được xem tận mắt, con rất là vui ạ.
Lần sau con muốn bố mẹ hoặc là cô giáo dẫn con đi chơi tiếp ở đây ạ.
Với ý tưởng tạo hình độc đáo cùng phong cách giản dựng mới lạ.
Những chương trình nghệ thuật của nhà hát Múa rối Thăng Long hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả.
Đặc biệt là các em thiếu nhi, những trải nghiệm thú vị nhân ngày 1 tháng 6.